Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, địa bàn huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang là một trong những vùng căn cứ của quân khu 9.
Đặc biệt, đây cũng là nơi Đại tướng Lê Đức Anh hoạt động từ năm 1969 đến năm 1973, trên cương vị tư lệnh quân khu 9.
Với quân dân đồng bằng sông Cửu Long nói chung và bà con vùng căn cứ kháng chiến huyện An Minh nói riêng.
Luôn dành cho đồng chí Lê Đức Anh tình cảm chân quý với cách gọi thân mật bác Sáu Nam.
Bà Trần Thị Mầm, 85 tuổi, ở xã Đông Hưng A, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Tấm hình bà chụp cùng với Đại tướng Lê Đức Anh được cắt ra từ một tờ báo đăng năm 2000.
Năm đó, Đại tướng Lê Đức Anh cùng phu nhân về thăm, tặng quà cho các gia đình chính sách tại xã Đông Hưng A và Vân Khánh Đông, huyện An Minh.
Căn cứ địa cách mạng trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Lúc ông về thấy mừng lắm, nói trời ơi, lại bắt tay mà ông bắt tay liền ha, nói là bắt tay liền.
Biết là dâu ông Tám, nói chuyện nghe không được nhiều, biết hết trơn, biết mà cũng kiếm bờ che dữ lắm.
Tôi nói trời ơi, giờ đâu còn bờ tre chú Sáu ơi mà.
Hỏi là gia đình thím thứ mấy, nói tôi thứ năm, ông nói tôi thứ sáu, tôi em ông nói vậy đó ha.
Nó cũng cười giỡn, cái đem bánh cho ông ăn, cái em nói anh em cũng xúm nhau trong hai người nào mà chặn dạo mới tới.
Mà ra hoài thì ra hai ba lần.
Cái bánh gì mà chua quá trời mà bánh bía mà chua.
Bánh pía mà chua. Cái.
Cái nói chờ cái mua gì, tôi mới đi chợ mua đi chà lúa mua gì đó.
Đó là chị ăn thử rồi.
Chị ăn thử coi cái tôi nói mấy ông mới bẻ bẻ giờ tôi ăn.
Giờ tôi ăn cái nó trời bánh còn ngon chết mà chua.
Cái mấy ông cười phát.
Cái này mai mốt tôi ra tôi nữa, ra tôi ăn nữa.
Cho nên lúc mà lại nhà của Đường này nè, Ngọt Ngay nè.
Tôi nói nha, mà anh Sáu anh còn nhớ tôi không?
Nhớ hồi đó anh ra mà anh ra tôi đãi bánh bía cho anh ăn mà anh nói chua đó, ông gật cái đầu. Lâu quá rồi.
Buổi về thăm vùng căn cứ kháng chiến năm 2014, Đại tướng Lê Đức Anh đã bước sang tuổi 94.
Theo lời kể của bà con, đại tướng rất xúc động khi đến thăm nơi từng đùm bọc, chở che mình trong chiến tranh.
Gặp anh em đến tiếp xúc rồi ông chỉ bắt tay, rồi ông có nói vì cái nơi khu vực này là ông có về ở đây được bà con anh em hỗ trợ cho đưa cách mạng thành công.
Chú Sáu cư xử có một cái nét là chính trị dữ lắm, cho nên là ông đối với anh em thì rất là chan hòa chứ không có thể hiện mình là chỉ huy hay là gì.
Nếu như anh em ở ngoài cô bác thấy không biết đâu. Chú Sáu rất là hiền từ, nhân hậu lắm.
Chú Sáu rất hiền từ, nhân hậu lắm. Hình ảnh đó luôn in đậm trong tâm trí bà con vùng căn cứ huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang đối với Đại tướng Lê Đức Anh.
Và mỗi cán bộ, người dân luôn khắc ghi lời căn dặn của Đại tướng Lê Đức Anh khi về thăm lại nơi này.
Phải luôn ghi nhớ.
Mất mát, hy sinh của đồng bào ta trong chiến tranh, tiếp tục đoàn kết, chung tay xây dựng quê hương ngày càng phát triển.